Và từ đêm mai trở đi, khu vực Bắc miền Trung trời cũng sẽ chuyển rét.
Trong khi đó, ở phía Nam tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt ổn định trong khoảng từ 27 đến 30 độ ở khu vực Tây Nguyên và trong khoảng từ 32 đến 34 độ ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ sáng ngày mai.
Gió sẽ mạnh dần lên mức cấp 6, chiều và tối mai có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Kèm theo đó là mưa rào và rông rải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày mai, gió đông bắc cũng mạnh tới mức cấp 7, giật tới cấp 9.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến cho biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.